Cơ quan cảnh sát điều tra PC03 Công an tỉnh Phú Yên vừa bắt tạm giam 3 đối tượng, đồng khởi tố.
Và cho tại ngoại một đối tượng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba đối tượng bị khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng bao gồm Phạm Hoàng Huynh sinh năm 1981.
Trưởng phòng đo đạc bản đồ và viễn thám thuộc Tri cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường Phú Yên.
Nguyễn Biểu sinh năm nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đồng Hòa và Trần Hải Âu.
Cán bộ địa chính phường Hòa Hiệp Trung, Phạm Trường Kỳ, nguyên trưởng khu phố Phú Thọ 2, phường Hòa Hiệp Trung bị khởi tố và cho tại ngoại.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, bốn đối tượng này đã cấu kết và thống nhất hợp thức hồ sơ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái quy định pháp luật.
Hình thức là hợp thức hóa đất của nhà nước thành đất cá nhân để được cơ quan chức năng cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở đô thị do chính mình hoặc là người khác đứng tên với tổng diện tích là hơn 13.000 m2.